Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã bắt quả tang 4 thuyền đang bơm hút vận chuyển cát trái phép trên sông Đồng Nai.
Vào khoảng 3 giờ sáng nay, Công an thành phố Biên Hòa đã phát hiện 4 thuyền đang bơm hút vận chuyển cát trái phép.
Trên các thuyền đều trang bị hệ thống chuyên dùng để bơm hút cát.
Trên thuyền lúc đó có khoảng 50 mét khối cát vừa được bơm hút từ sông Đồng Nai.
Bước đầu, các đối tượng khai nhận hàng đêm đều tiến hành hút cát, sau đó vận chuyển đến một số bãi vật liệu ven sông để bán hoặc đưa đi một số tỉnh miền Tây để tiêu thụ.
Vụ việc đang được công an thành phố Biên Hòa điều tra làm rõ.